Tối ngày 8 tháng 10 tại Văn Miếu Quốc Tử Giám, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ tuyên dương thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học.
học viện trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2018.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
88 thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học, học viện trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2018.
Là những sinh viên tốt nghiệp các trường đại học, học viện với thành tích ấn tượng về học tập.
rèn luyện và công tác đoàn hội.
Nhiều thủ khoa xuất sắc là đảng viên, là những tấm gương vượt khó vươn lên.
Có công trình nghiên cứu khoa học, những đề tài, sáng kiến, giải pháp thiết thực.
Hiệu quả được giải trong nước và quốc tế.
Nhiều bạn là cán bộ đoàn, hội tích cực, năng động.
Các thủ khoa thực sự là những tấm gương tiêu biểu của sinh viên thủ đô trong học tập và rèn luyện.
Năm 2018 là năm thứ 16 liên tiếp thành phố Hà Nội tổ chức tuyên dương các thủ khoa xuất sắc.
Tốt nghiệp các trường đại học, học viện trên địa bàn thành phố.
Sau 16 năm, đã có 1.705 thủ khoa được vinh danh, đón nhận bằng khen của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.